Ngày 14 tháng 6, Tổng cục Thuế đã tổ chức họp báo để thông báo tình hình thực hiện công tác thuế 5 tháng đầu năm hai nghìn
Theo đó, lũy kế thu ngân sách nhà nước 5 tháng đầu năm 2019 ước đạt hơn 500.000 tỷ đồng, đạt 43,5% so với dự toán pháp lệnh, tăng hơn 14% so với cùng kỳ năm 2018.
Trong 5 tháng đầu năm 2019, toàn ngành thuế đã thực hiện được hơn 20.000 cuộc thanh tra kiểm tra, tổng số tiền kiến nghị xử lý qua thanh tra kiểm tra là hơn 13.500 tỷ đồng, bằng 113% so với cùng kỳ năm 2018.
Trong tháng 5 vừa qua, tại Quốc hội, luật thuế sửa đổi đã được thông qua với nhiều thay đổi, đặc biệt là tạo cơ sở để quản lý thuế đối với các hoạt động kinh tế mới phát sinh, phát triển trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư như kinh doanh thương mại điện tử.
Kinh doanh dựa trên nền tảng số.